Tuyến mua của Hà Thị Lan sinh năm 1973, trú tại xã Yên Thạch, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc. Từ lời khai của Tuyến, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Hà Thị Lan.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ 19 gói heroin, trọng lượng 1,7 gram cùng 2 triệu 500 nghìn đồng và một điện thoại di động.
Được biết, Hà Thị Lan thường mua ma túy của một đối tượng ở Hà Nội, sau đó về chia nhỏ để bán cho các con nghiện. Để tránh việc kiểm tra phát hiện của lực lượng công an.
Lan đã ngụy trang bằng cách đi thuyền bán hàng tạp hóa trên sông, nhưng thực chất là bên trong cất giấu ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục điều tra mở rộng.